Hướng tới ngày đại đoàn kết toàn dân tộc năm 2016, hôm nay, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Hà Ngọc Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc Quốc hội.
Lãnh đạo các ủy ban của Quốc hội đã đến thăm tặng quà một số gia đình chính sách.
Ở huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Đoàn đã đến thăm và tặng quà bà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Lự, 93 tuổi.
Ở xã Cẩm Tú và thương binh Nguyễn Xuân Hoạt ở xã Cẩm Phong, huyện Cẩm Thủy.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng và các thành viên đoàn công tác ân cần hỏi thăm sức khỏe.
Gia cảnh, điều kiện sinh hoạt của các gia đình chính sách.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân ta mãi khắc ghi công lao của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh, các gia đình có công với cách mạng.
Phó Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Thanh Hóa là quê hương giàu truyền thống yêu nước.
Cách mạng, có đóng góp to lớn trong cuộc cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân.
Và là địa phương có số lượng người có công, gia đình chính sách nhiều nhất cả nước.
Những năm qua, Đảng bộ, chính quyền, nhân dân Thanh Hóa luôn quan tâm.
Làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc không ngừng nâng cao chất lượng cuộc sống.
Cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh, gia đình chính sách.
Điều này cần tiếp tục phát huy, làm tốt hơn nữa trong thời gian tới.
Trong đó các cấp ủy chính quyền, các tổ chức đoàn thể cơ sở.
Cộng đồng dân cư đóng vai trò hết sức quan trọng.